Chiều qua 21 tháng 1, sau chuyến bay 12 giờ đồng hồ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới lần thứ 47 tại Davos.
Thụy Sĩ từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 1 năm 2017. Đây là chuyến tham dự hội nghị WEF đầu tiên.
Trên cương vị Thủ tướng Chính phủ và cũng là chuyến công tác nước ngoài đầu tiên trong năm 2019.
Của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc. Ngay sau khi đến Thụy Sĩ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bắt đầu.
Chương trình làm việc khẩn trương với 40 hoạt động nối tiếp nhau, trong đó phát biểu tại 5 phiên.
Thảo luận về các vấn đề toàn cầu và khu vực, tiến hành gặp cấp cao với nguyên thủ, thủ tướng của bảy nước.
Người đứng đầu của các tổ chức quốc tế lớn, 22 cuộc tiếp xúc song phương, hai cuộc đối thoại với các CEO.
Lãnh đạo các tập đoàn lớn thuộc WEF, gặp gỡ một số hãng thông tấn báo chí quốc tế hàng đầu.
Có thể nói chuyến tham dự hội nghị WEF lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã mang tới những thông điệp.
Mạnh mẽ về đường lối, định hướng, chính sách và quyết tâm của Việt Nam về đổi mới toàn diện đất nước.
Và hội nhập quốc tế giai đoạn 2016-2020, khẳng định rõ cam kết của Việt Nam trong việc xây dựng.
Chính phủ hành động và kiến tạo phát triển, tăng cường lòng tin của cộng đồng doanh nghiệp quốc tế.
Bên cạnh đó cũng thu hút sự quan tâm và ủng hộ của cộng đồng quốc tế đối với các hoạt động.
Năm hội nghị cấp cao APEC 2017 tại Việt Nam.